Thưa quý vị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đánh giá tình hình về an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Trong 6 tháng đầu năm 2022 được giữ vững ổn định, góp phần phục hồi và phát triển kinh tế của thành phố.
Bên cạnh đó, lãnh đạo thành phố cũng yêu cầu công an thành phố tiếp tục thực hiện có hiệu quả.
Đề án 06 của chính phủ, góp phần thúc đẩy quá trình chuyển đổi số của thành phố.
Có thể khẳng định trong 6 tháng đầu năm 2022, nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Đặt ra nhiều vấn đề khó khăn thách thức mới hơn.
Song lực lượng công an tp hcm nói chung và công an các quận quyện thành phố Thủ Đức.
Đã nỗ lực cố gắng cùng chính quyền tại cơ sở triển khai nhiều biện pháp ổn định an ninh trật tự.
Phù hợp với đặc thù của từng địa phương.
Thông tin tại buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tp Hcm, Ủy ban Nhân dân quận 1 cho biết.
Thời gian qua, Ủy ban quận đã phối hợp với công an quận tiến hành kiểm tra.
Xử lý nhiều cơ sở kinh doanh nhạy cảm, triển khai nhiều giải pháp chấn chỉnh an ninh trật tự.
Tại khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Sau khi mở cửa trở lại thì người dân tham gia cái phố đi bộ Nguyễn Huệ rất là đông.
Đặc biệt các dịp cuối tuần và cái việc để xe chiếm lòng lề đường cũng như buôn bán hàng rong.
Trước tình hình đó thì quận cũng đặt ra nhiều giải pháp, trong đó có việc chỉ đạo các cái phường.
Huy động các lực lượng tại chỗ và các phường bạn thì cũng hỗ trợ lực lượng vào những dịp lễ Tết cuối tuần.
Để cho phường Bến Nghé cũng như phường Phạm Ngũ Lão để tăng cường cái công tác mà đảm bảo cái trật tự.
Đánh giá cao sự chủ động của các địa phương, sự chỉ đạo quyết liệt của chính quyền các cấp và công an tp hcm.
Giữ vững an ninh trật tự, góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố trong 6 tháng đầu năm 2024.
Tuy nhiên, bên cạnh kết quả đạt được, lực lượng công an cần thực hiện một số yêu cầu nhiệm vụ.
Để nắm chắc tình hình trong 6 tháng cuối năm.
Tôi thấy nó rất là phức tạp. Thì cái điều mong muốn là chúng ta phải đánh giá cho đúng, cho nó sát.
Kể cả công tác dự báo.
6 tháng cuối năm chúng ta có cái giải pháp nó hữu hiệu hơn.
Bởi vì 6 tháng cuối năm là tình hình nó sẽ nhiều phức tạp.
Nhiều cái lễ hội.
Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai các nhiệm vụ giải pháp để thúc đẩy chuyển đổi số, xây dựng thành phố thông minh.
Trong đó, việc thực hiện đề án 06 của chính phủ là một trong những nhiệm vụ quan trọng mà lãnh đạo thành phố đặc biệt quan tâm.
Lãnh đạo thành phố đánh giá cao sự cố gắng của công an thành phố trong việc phối hợp với các cơ quan ban ngành.
Thực hiện ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Công tác tuyên truyền đến người dân về dịch vụ công trực tuyến.
Trong thời gian tới, lãnh đạo thành phố có một số yêu cầu đối với lực lượng công an.
Bên cạnh những vấn đề liên quan công tác nghiệp vụ của ngành công an.
Chúng ta phải tập trung triển khai cái đề án 06, phối hợp với Bộ Công an.
Vừa qua thì công an thành phố đã làm rất tốt cái việc triển khai cái đề án 06.
Chúng tôi cũng đề nghị là các ngành liên quan, đặc biệt là các địa phương.
Phối hợp để chúng ta triển khai cái đề án 06 này nhanh hơn.
Vừa rồi thì đồng chí Bí thư và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố ra thăm cái trung tâm điều hành của bộ.
Thì khi mà báo cáo thì là chúng ta triển khai chậm hơn thành phố Hà Nội.
Các cái nhiệm vụ đã nêu rất rõ thì chúng ta cố gắng là chúng ta tập trung.
Hay là vừa rồi chúng ta nghe phản ánh là cái việc mà.
Cấp cái căn cước công dân đó là bị tồn ứ.
Việc này chúng ta cũng cần có sự phối hợp để chúng ta giải quyết.
Tại buổi sơ kết tình hình đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tp hcm.
Trong 6 tháng đầu năm 2022 và đề ra biện pháp trong 6 tháng cuối năm.
Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an tp Hcm.
Đã quán triệt đến toàn lực lượng công an thành phố.
Ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố.
Và một số nội dung trọng tâm liên quan đến công tác công an.
Trong đó.
Tập trung triển khai có hiệu quả các biện pháp tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Cũng như quản lý nắm đối tượng, bám địa bàn.
Và làm tốt công tác phòng ngừa, không để bị động bất ngờ.
Song song đó.
Tiếp tục đẩy mạnh việc thực hiện đề án 06 của chính phủ một cách hiệu quả.
Tuyên truyền đến mọi tầng lớp nhân dân để người dân nắm và thực hiện.